chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Kết quả của một ngày nỗ lực tối đa của lực lượng ngành y thành phố Huế và cả tỉnh trong việc triển khai truy vết thần tốc để sớm dập tắt.
Các điểm nóng tại lò mổ Phú Hậu và Cồn Hến, ông Phan Thiên Định chia sẻ.
Thành phố Huế đã xét nghiệm SARS-CoV-2 hơn 9.000 trường hợp.
Qua đó phát hiện 78 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Liên quan điểm nóng lò mổ Phú Hậu.
Ca khu phong tỏa Cồn Hến.
Ngoài ra có 2 ca chưa rõ nguồn lây.
Trong hôm nay, thành phố Huế tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm diện rộng.
Để sớm ổn định tình hình dịch trên địa bàn thành phố.
Bí thư Thành ủy Huế trao đổi thêm vấn đề là lâu nay tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã làm rất tốt công tác ngăn ngừa từ xa.
Nên rất nhiều người chủ quan, không quan tâm đến các biện pháp 5K.
Để tự bảo vệ bản thân mình.
Hiện tình trạng đó đã hoàn toàn thay đổi.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành các yêu cầu.
Khuyến cáo và theo sát các thông tin do chính quyền cung cấp.
Để chủ động bảo vệ mình trước sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Ông Định chia sẻ thêm, Nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Không cho phép các địa phương cấp tỉnh.
Tự đưa ra các biện pháp quản lý chống dịch như trước đây.
Theo đó, quy định tạm thời không áp dụng một số biện pháp chống dịch.
tại các chỉ thị mười năm mười sáu mười chín
Đây là điều cần thiết để chúng ta vừa phòng chống dịch.
Vừa duy trì sự hoạt động của toàn bộ nền kinh tế.
Virus sẽ không bao giờ mất đi.
Và chúng ta buộc phải thay đổi nhận thức, thói quen.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân mình.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Huế.
Đã kích hoạt trung tâm chỉ huy phòng chống dịch Covid-19.
Hội Phản ứng nhanh Thừa Thiên Huế cũng đã được quyết định.
Thành lập nhằm mục đích hỗ trợ các cơ quan chức năng.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Trong việc tổ chức chuyên chở các F0.
Kiểm soát tại các chốt giúp phân luồng người xét nghiệm bệnh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng đang tiến hành gấp rút hoàn thiện các hạng mục.
Tại hai khu thu dung và điều trị F0 không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ tại thị xã Hương Trà.
Trong 1 đến 2 ngày tới sẽ bàn giao toàn bộ mặt bằng cơ sở.
Để cơ quan chức năng triển khai lắp đặt vách ngăn.
bố trí giường và hệ thống máy móc trang thiết bị.
Thành phố Huế đã chủ động phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức tầm soát, truy vết trên diện rộng.
Nhằm kịp thời phát hiện, từng bước kiểm soát diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Tuy nhiên vẫn còn một số khó khăn trong việc truy vết f.
Cũng như một số phường vẫn chưa triển khai tiêm được cho nhiều đối tượng.
Số ca mắc Covid-19 phát hiện trong cộng đồng thành phố Huế tăng nhanh chưa từng có.
Lãnh đạo tỉnh triệu tập cuộc họp chỉ đạo nóng dồn lực chống dịch.
Trước đó, các ca nhiễm SARS-CoV-2 mới liên quan đến các điểm dịch.
Một số phường Vĩ Dạ, An Cựu, An Tây, Thuận Lộc.
Thành phố đã chủ động phòng chống dịch Covid-19.
Tổ chức tầm soát, truy vết trên diện rộng.
Nhằm kịp thời phát hiện, từng bước kiểm soát diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Huế.
Thường xuyên chỉ đạo các vấn đề phát sinh liên tục.
Đưa ra các giải pháp trong phòng chống dịch Covid-19.
Thành phố Huế dồn lực để phòng chống dịch, cắt đứt nguồn lây.
Đồng thời, tiếp tục rà soát các hộ khó khăn để có sự hỗ trợ kịp thời.
Ông Võ Lê Nhật, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Huế cho biết thêm.
Hiện thành phố đã và đang quyết liệt các khâu trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Hạn chế sự lây lan, nỗ lực giải quyết các khó khăn hiện có.
Để phòng dịch hiệu quả, thành phố Huế đã khẩn trương truy vết nhanh.
Xét nghiệm diện rộng và kiểm soát chặt các hộ dân thực hiện cách ly, giám sát tại nhà.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng dịch COVID-19.
Tuy nhiên, hiện tồn tại một số khó khăn như.
Một số phường hiện chưa triển khai tiêm được cho đối tượng từ 18 đến 59 tuổi trên địa bàn.
Do liên quan đến chùm ca bệnh như Hương Phong, An Tây, Vĩ Dạ.
Ngoài ra, do địa bàn rộng, lực lượng cán bộ y tế tại cơ sở mỏng.
Ngoài công tác phòng chống dịch còn tham gia công tác tiêm chủng, công tác khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Thanh Bình yêu cầu dùng lực để sớm dập dịch.
Đẩy nhanh tiến độ tầm soát tiểu thương ở tất cả các chợ trên địa bàn.
Phải nhận diện rõ bản đồ dịch tễ để có giải pháp phù hợp.
Tỉnh sẽ hỗ trợ các lực lượng giúp thành phố Huế sớm hoàn thành tầm soát diện rộng.
Lấy mẫu các trường hợp liên quan đến các điểm dịch phức tạp, ông Bình chỉ đạo.
Lãnh đạo tỉnh yêu cầu thành phố Huế nắm dữ liệu ngay từ các chốt kiểm soát.
Để có biện pháp với các trường hợp người về từ các địa phương khác.
Nhằm giám sát chặt chẽ đầu vào một cách đúng quy định, ứng dụng công nghệ thông tin.
Người đứng đầu các phường xã phải nắm rõ thông tin liên quan đến dịch trên địa bàn.
Rà soát lại các giải pháp, quy trình thực sự phát huy hiệu quả.
Thống nhất chỉ đạo tập trung quyết liệt trong thời gian ngắn nhất để dập dịch.
Sớm ổn định tình hình, đảm bảo cuộc sống của nhân dân.
Thừa Thiên Huế đang thực hiện siết chặt nhiều biện pháp phòng chống dịch như quán cà phê, nhà hàng.
Quán ăn ở Thừa Thiên Huế được yêu cầu phục vụ không quá 20 người cùng thời điểm.
Tỉnh này cũng yêu cầu thủ trưởng các đơn vị thực hiện nghiêm túc các quy định biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đã triển khai có hiệu quả từ trước đến nay.
Chú trọng các biện pháp phòng chống dịch trong khu công nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Phát huy vai trò tại chỗ của các địa phương, của tổ phòng chống dịch cộng đồng.
Chính quyền tỉnh khuyến cáo người dân tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch và yêu cầu 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, khai báo y tế, không tập trung đông người.
Chủ động tiêm vaccine khi đến lượt và quét mã QR.
Nhiều biện pháp tiếp tục siết chặt, cụ thể các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, nhà hàng, quán ăn, quán cà phê.
Giãn cách tối thiểu 2 mét giữa các bàn, quét mã QR.
Cho tất cả các khách hàng đến giao dịch, ăn uống, phục vụ không quá 50% công suất và không quá 20 khách hàng trong cùng một thời điểm.
Đối với tiệc cưới hỏi, liên hoan, tiệc mừng được tổ chức nhưng phải đảm bảo thực hiện theo quy định phòng chống dịch.
Giãn cách tối thiểu 2 mét giữa các bàn, quét mã QR code, tối đa không quá 50% công suất phục vụ và không quá 30 người.
Việc tổ chức đám tang, việc hiếu phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, hạn chế tập trung đông người và vận động người dân tổ chức theo hình thức đơn giản.
Riêng với các trường học trên địa bàn thành phố Huế, thành phố yêu cầu không tập trung học sinh đến trường, thực hiện dạy học qua truyền hình.
Dạy học trực tuyến bắt đầu từ ngày 13 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Đối với các huyện, thị xã duy trì dạy học trực tiếp đối với những địa bàn có yếu tố dịch tễ nguy cơ cao.
Hoặc các trường học có F0 thì xem xét các yếu tố dịch tễ, tổ chức kết hợp dạy học qua truyền hình, dạy học trực tuyến.
Hoạt động thể dục, thể thao ngoài trời được hoạt động nhưng phải đảm bảo thực hiện theo quy định phòng chống dịch và không quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các khách sạn, khu nghỉ dưỡng được phép hoạt động nhưng không quá 50% công suất.
Các nhà hàng tại khách sạn, khu nghỉ dưỡng được phép hoạt động nhưng không quá 50% công suất và không quá 20 khách hàng trong cùng một thời điểm.
Các nhà nghỉ, nhà trọ, homestay được phép hoạt động nhưng không quá 50% công suất.
Riêng hoạt động siêu thị, chợ truyền thống được phép hoạt động nhưng phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Yêu cầu tất cả những người vào siêu thị, chợ phải quét mã QR.
Tỉnh này tiếp tục tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh, dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, massage, xông hơi, cơ sở thẩm mỹ spa, game online, rạp chiếu phim.
Pub bia, hoạt động biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, các giải thi đấu thể thao.
Các hoạt động thể thao trong nhà như phòng tập gym, yoga, Zumba thời gian trước vừa được hoạt động, nay cũng được yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Chúng tôi vừa cập nhật tin tức mới nhất của dịch bệnh trên địa bàn thành phố Huế.
Nếu quý vị có đóng góp hay ý kiến gì thêm về tình hình dịch bệnh tại thành phố Huế và các tỉnh thành trên cả nước, có thể để lại bình luận phía dưới cho chúng tôi.
Chúc quý vị một buổi tối vui vẻ. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.